Trong thời gian vừa qua, một số báo đã có thông tin về sự cố đổ dầm tuyến cầu Suối Nóng.
Tại dự án cao tốc Hạ Long Vân Đồn trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Hiện Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh đã chấp thuận cho đơn vị tiếp tục thi công sau khi khắc phục sự cố.
Vị trí xảy ra sự cố nằm ở công trường thi công đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Đoạn qua khu vực khe Đá Bàn, phường Việt Hưng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Theo cơ quan chức năng, sự việc không gây thiệt hại về người và không ảnh hưởng tới kết cấu công trình.
Tuy nhiên, theo nhà thầu thi công là công ty cổ phần cầu 14.
Sự việc đổ dầm đã khiến phiến dầm cầu hỏng hoàn toàn, phải thanh thải, thiệt hại trị giá vật chất khoảng 200 triệu đồng. Đây là một cái sai sót rất là sơ đẳng trong cái công tác lao lắp dầm, tức là hạ từ gối tạm xuống gối chính. Nói chung là cái này thì sau khi xảy ra sự cố.
Đơn vị thi công như chúng tôi là cũng đã họp bàn lại với anh em công nhân và anh em ban chỉ huy.
Để cùng nhau là đưa ra những cái nguyên nhân để xảy ra cái sự cố vừa rồi và sau đó là những cái giải pháp cụ thể, chi tiết.
Vừa qua, Sở Giao thông Vận tải đã có công văn cho phép công ty cầu 14 tiếp tục thi công sau khi đã khắc phục sự cố.
Đơn vị cầu 14 cũng đã cam kết sẽ đưa những giải pháp.
Có biện pháp quản lý chặt chẽ hơn nữa để đảm bảo an toàn cho các hạng mục còn lại của dự án.
Đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn và cải tạo nâng cấp quốc lộ 18 đoạn Hạ Long Mông Dương.
Được thực hiện theo hình thức hợp đồng bot có tổng mức đầu tư gần 14 tỷ đồng.
Đây là dự án trọng điểm đóng vai trò kết nối tam giác kinh tế Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh cũng như vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc.